Sáng nay ngày 27 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân rời Hà Nội lên đường tới thành phố Osaka tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 với tư cách là khách mời đặc biệt.
Và thăm Nhật Bản từ ngày 27 tháng 6 tới ngày 1 tháng 7 theo lời mời của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Cùng đi với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc còn có Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ trưởng Bộ Tài chính, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ trưởng Bộ Y tế, cùng lãnh đạo Bộ Ngoại giao, Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Việt Nam là một trong 8 nước khách mời đặc biệt của nước chủ nhà Nhật Bản dự hội nghị G20 lần này diễn ra trong 2 ngày là ngày 28 và ngày 29 tháng 6 tại thành phố Osaka.
Hội nghị G20 là diễn đàn của lãnh đạo cấp cao 19 quốc gia phát triển nhất trên thế giới và sản xuất ra 90% tổng sản phẩm toàn cầu, 80% giao dịch thương mại quốc tế.
Sau khi tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ thăm Nhật Bản từ ngày 30 tháng 6 tới ngày 1 tháng 7.